Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai tại dự án khu dân cư Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Dự án khu dân cư Bình Đa có tổng diện tích hơn 44.000 m hai, dự kiến vốn đầu tư hơn 402 tỷ đồng.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Đồng Nai, trong quá trình triển khai thực hiện dự án khu dân cư Bình Đa.
Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm Dofico đã có nhiều sai phạm trong thuê đất, gia hạn thuê đất, góp vốn thành lập.
Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Bình Đa, Dabico. Thanh tra tỉnh Đồng Nai cũng xác định có 8 đơn vị và 12 cá nhân liên quan đến sai phạm vụ án nói trên.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các cơ quan liên quan để tiếp tục xác minh.
Làm rõ hành vi sai phạm của từng cá nhân để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
vận chuyển trái phép trên ba trăm năm mươi kg pháo nổ

Hai đối tượng vừa bị tổ công tác kiểm soát giao thông chốt Tân Hưng, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt quả tang.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, ngày 19 tháng 11, tổ công tác kiểm soát giao thông chốt Tân Hưng đang trên đường tuần tra kiểm soát tại tỉnh lộ 785.
Thuộc ấp Tân Tây, xã Tân Hưng, huyện Tân Châu, phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát 70B 22275 có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Người điều khiển xe là tài xế Trần Quốc Nguyên.
chú huyện Gò Dầu và chủ xe là Nguyễn Thị Thân, chú huyện Tân Châu.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện phía sau xe ô tô đang vận chuyển 13 bao pháo các loại với tổng trọng lượng gần 351,5 kg.
Tổ công tác đã lập biên bản, tiến hành bàn giao người cùng tăng vật cho công an huyện Tân Châu điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, các vi phạm về pháo có chiều hướng gia tăng trên địa bàn cả nước.
Các đối tượng buôn lậu pháo ngày càng tinh vi.
Và liều lĩnh. Tại Nghệ An mới đây, hai đối tượng lợi dụng các xe vận tải hàng hóa để ngụy trang, vận chuyển hơn 250 kg pháo đã bị lực lượng công an phát hiện thu giữ.
Đây là khoang ô tô được tự chế thành hai ngăn.
Ngăn phía trong được dùng để cất giấu pháo, ngăn phía ngoài chất đầy hoa quả.
Đó là thủ đoạn giấu pháo của hai đối tượng Nguyễn Văn Tiến, trú tại tỉnh Quảng Trị và Hồ Mạnh Hùng, trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Với cách thức như trên.
Trong thời gian đầu tháng 11 năm 2022, Tiến và Hùng đã vận chuyển hơn 2,5 tạ pháo nổ từ nước ngoài về Việt Nam để tiêu thụ trong dịp Tết.
Em mua của một người bên Lào.
Thì xong rồi có người em đi ra đây mua hoa quả thì có người họ đặt mua hoa quả của em.
Xong bắt đầu em sẵn thể công thì em mua thêm ở bên Lào thì em đem về ở đây.
Quá trình đưa pháo về thì một số.
Chế một số là em bỏ trong thùng, bỏ trong phòng, em khóa cửa lại.
Theo cơ quan công an, việc dùng xe chở hàng vận chuyển pháo là khá phổ biến.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, khi nhu cầu chơi pháo ở thị trường nội địa tăng cao thì thủ đoạn vận chuyển thứ hàng cấm này càng trở nên tinh vi.
Nhiều đối tượng đã chế tạo ra các khoang, các hầm bí mật trên xe ô tô để cất dấu pháo.
Điều này khiến cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng mà thực hiện hành vi.
Các đối tượng ngoài địa bàn là không cư trú trên địa bàn thị xã Thái Hòa.
Cái vấn đề thứ hai, khó khăn thứ hai nữa đó là các đối tượng đã lợi dụng vào cái vấn đề vận chuyển hoa quả từ địa bàn thị xã Thái Hòa vào Quảng Trị từ các xe tải.
Và trên các xe tải đó thì các đối tượng đã chế tạo thành thùng hai lớp để giấu pháo trong quá trình vận tải.
Tính từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 18 tháng 11 năm 2022, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 58 vụ, 71 đối tượng vi phạm về pháo, thu giữ gần 4,6 tấn pháo các loại.
Trong đó, hơn 60% số pháo được vận chuyển bằng các xe chở hàng đường dài.
Để ngăn chặn tình trạng này, công an các đơn vị địa phương đã phối hợp với cơ quan chức năng như thanh tra giao thông, quản lý thị trường, tăng cường tuần tra kiểm soát, đồng thời triển khai các biện pháp phòng chống các vi phạm về pháo ngay từ cơ sở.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
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Cần Thơ xuất hiện tình trạng thương lái thu mua lúa gạo số lượng ít nhưng với giá cao hơn hẳn so với thị trường, tạo ra sự nhiễu loạn thị trường và gây nhiều khó khăn trong việc liên kết thu mua giữa doanh nghiệp và nông dân.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ đề xuất Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương định kỳ công bố giá lúa tươi, lúa khô trong vụ thu hoạch để các đơn vị thu mua và nông dân tham khảo.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội vừa ra quyết định đình chỉ giao dịch với cổ phiếu ART của Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS do chậm nộp báo cáo tài chính quý 3 năm 2022.
Như vậy, từ thứ Hai ngày 21 tháng 11, gần 97 triệu cổ phiếu ART sẽ chính thức bị đình chỉ giao dịch mua bán.
Đây cũng là doanh nghiệp liên quan đến vụ ông Trịnh Văn Quyết thao túng chứng khoán.
Hơn một tháng trước, cổ phiếu ART đã bị chuyển sang diện hạn chế giao dịch, chỉ được mua bán vào phiên thứ 6 hàng tuần do doanh nghiệp nộp báo cáo tài chính bán niên 2022 đã được soát xét trễ 45 ngày so với quy định.
Vietnam Airlines cho biết sẽ hoàn thiện hệ thống làm thủ tục trực tuyến check-in online tại tất cả sân bay nội địa trong tháng 11.
Ngay cả những sân bay nhỏ.
Như Rạch Giá, Cà Mau. Vasco, hãng thành viên của Vietnam Airlines, chuyên khai thác dòng máy bay ATR 72 cũng đưa vào dịch vụ làm thủ tục trực tuyến.
Sân bay Cà Mau sẽ áp dụng vào ngày 8 tháng 11, còn sân bay Rạch Giá sẽ triển khai từ ngày 22 tháng 11.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị các ngân hàng thương mại cung ứng vốn, giảm lãi suất cho những doanh nghiệp bình ổn giá cuối năm.
Thực tế, cuộc chạy đua lãi suất đầu vào được.
Khởi động cả tháng nay đã khiến lãi vay tăng chóng mặt.
Trước tình hình trên, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm có văn bản gửi Tổng giám đốc các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Yêu cầu tiếp tục cho vay và xem xét giảm lãi suất đối với các doanh nghiệp tham gia bình ổn thị trường vào dịp cuối năm.
Đặc biệt là Tết Nguyên đán Quý Mão và năm 2023.
Sự kiện chương trình Tháng khuyến mại quốc gia 2022 đã được khởi động từ tuần này và sẽ kết thúc vào ngày 22 tháng 12 năm 2022.
Trên phạm vi toàn quốc. Rất nhiều sản phẩm được giảm giá từ 50 đến 70%.
Thậm chí có mặt hàng còn được giảm tới 100% trên tất cả các kênh thương mại điện tử và các siêu thị bán lẻ.
Hiện ở Hà Nội, người dân đã được trải nghiệm mua sắm tại hơn 1.000 điểm khuyến mại.
Còn tại tp hcm, dự kiến cũng sẽ có khoảng 7.500 chương trình khuyến mãi.
Nhiều hơn khoảng 20 ba mươi so với thời điểm kích cầu giữa năm.
Điều đáng nói, hiệu ứng từ nghị.
Tiêu dùng khá tích cực ngay từ những ngày đầu của sự kiện này.
Sức mua tại các hệ thống siêu thị ở hai thành phố lớn hiện được ghi nhận đã tăng từ 25 đến 30% so với tháng trước.
Còn các trang thương mại điện tử cũng ghi nhận số lượng doanh nghiệp, cá nhân tham gia bán hàng tăng hàng chục lần so với cùng kỳ.
Thưa quý vị, thời gian qua, các sản phẩm hàng Việt ngày càng phát huy được ưu thế.
Tạo được chỗ đứng ngày càng vững chắc hơn với thị phần ổn định trên thị trường nội địa.
Nhiều người tiêu dùng Việt đã chuyển từ ưu tiên sang tin dùng bởi chất lượng mẫu mã hàng Việt ngày càng được cải tiến và nâng cao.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
Hàng Việt hiện có mặt phổ biến tại nhiều siêu thị tại tỉnh Khánh Hòa.
Những mặt hàng này đều được ghi rõ ràng nguồn gốc, nhãn hiệu, gắn tem truy xuất để người tiêu dùng dễ dàng tìm hiểu về sản phẩm.
Nhờ vậy, hàng hóa sản phẩm trong nước sản xuất có tỷ lệ tiêu thụ ngày càng tăng và trở thành lựa chọn ưu tiên của nhiều gia đình.
Tôi nhận thấy mẫu mã của người Hàn Việt rất là đa dạng và phong phú.
Tôi rất là ưa chuộng người hàng Việt nhiều hơn.
Giá thành rất là hợp lý, phù hợp với người tiêu dùng Việt Nam.
Thống kê từ Bộ Công Thương, hiện hàng Việt đã chiếm lĩnh chủ yếu.
Ở các kênh phân phối trong nước. Riêng nhóm hàng tiêu dùng thiết yếu đã đạt trên 80%, nhóm hàng nông sản đạt trên 90%.
Tại Khánh Hòa, tâm lý xính ngoại của một bộ phận người tiêu dùng đã có sự thay đổi.
Phong cách tiêu dùng mới từng bước được xây dựng.
Đặc biệt, để thúc đẩy người dân ưu tiên dùng hàng Việt.
Tại thời điểm này, nhiều chương trình khuyến mãi, ưu đãi lớn cũng đã được triển khai để kích cầu tiêu dùng, thu hút khách hàng.
Hiện nay thì trong danh mục hàng kinh doanh của siêu thị chúng tôi, hàng Việt chiếm từ 90 đến 95%.
Và mẫu mã, chất lượng hàng hóa rất là đa dạng.
Và hiện nay bên người tiêu dùng họ rất là chuộng sử dụng hàng Việt.
Và chúng tôi cũng triển khai rất là nhiều chương trình tuyên truyền người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Và thông qua đó cũng nhận được rất nhiều sự hưởng ứng từ phía người tiêu dùng.
Đặc biệt hỗ trợ các cái nhà sản xuất Việt Nam, trong đó là sàn Cốp cũng như là Co.opmart Nha Trang.
Ngay từ đầu, chúng tôi đã hỗ trợ hàng Việt trên 95.
Là hàng hóa được kinh doanh trong siêu thị là hàng Việt.
Chúng tôi thấy giá thông thường hàng Việt Nam và thấp hơn so với hàng nhập khẩu từ 30 tới 40.
Có những mặt hàng kẹo của Việt Nam là so với kẹo nhập khẩu từ nước ngoài là giảm tới 50% thấp hơn.
Thì do vậy là cái điều kiện mà cạnh tranh thì rõ ràng chúng ta vẫn còn rất là nhiều lợi thế.
Tuy nhiên thì trong thời gian sắp tới thì chắc chắn các doanh nghiệp mà nhập khẩu họ cũng sẽ cải tiến lần lần các cái khẩu vị theo cái vùng miền.
Theo đặc thù của từng quốc gia.
Thì lúc đó chúng ta sẽ phải thay đổi nhiều hơn nữa cái chất lượng sản phẩm.
Để người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, ngoài tuyên truyền thì các doanh nghiệp cũng phải tự nỗ lực.
Để chiếm niềm tin của người tiêu dùng bằng cách nâng chất lượng sản phẩm, đa dạng hóa các sản phẩm.
Xây dựng thương hiệu, cải tiến mẫu mã, thích ứng nhu cầu mua.